ví dụ như bản tại đường thủy nối điện bản tại đường biển bản tại đường sắt
thì cần được chú trọng để kết nối đến các trung tâm nối diện tích

Nhất là kho và thứ hai là vận tải, và nó kết nối với nhau trên cùng một nền tảng. Với việc ứng dụng công nghệ vào các công đoạn vận chuyển hàng hóa, các doanh nghiệp có thể tiết kiệm được.

tạo nên thay đổi về sản lượng năng suất
việc liên kết các loại hình dịch vụ triển khai các giải pháp điện tử đồng bộ áp dụng công nghệ